Chiều ngày 16 tháng 5 tại khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh ở bảng Siêng Vang, huyện Nỏng Bốc, tỉnh Khăm Muồn của Lào.
Đoàn đại biểu Đại sứ quán và các cơ quan bên cạnh Đại sứ quán Việt Nam tại Lào cùng các tổ chức hội người Việt.
Tại các địa phương đã tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Trong không khí trang nghiêm, các đoàn đại biểu đã lần lượt dâng hoa, dâng hương tưởng niệm, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn và kính trọng sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ.